Tự ý thu tiền hàng tỷ đồng của gia đình chính sách, hộ nghèo với lời hứa cấp đất.
Nhưng sau 2 năm, Ủy ban Nhân dân xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi vẫn không cấp đất cho dân nghèo.
Tình trạng này đã kéo dài 2 năm nhưng người dân vẫn phải đối mặt với việc đất vẫn chưa có.
Còn hộ nghèo thì điêu đứng vì vay nợ.
Năm 2017, ông Nguyễn Văn Nghĩ được Ủy ban Nhân dân xã Đức Nhuận cấp 120 m2 đất.
Với mức giá 60.000 đồng một mét vuông, tổng chi phí ông phải nộp để được cấp đất là 32 triệu đồng.
Thế nhưng chính quyền địa phương vận động ông đóng góp thêm để xây dựng quê hương.
Tổng số tiền ông phải nộp để được cấp đất lên tới 82 triệu đồng.
Hoàn cảnh khó khăn, ông phải đi vay mượn người quen đóng trước cho Ủy ban Nhân dân xã 57 triệu đồng.
Thế nhưng 2 năm qua xã vẫn không cấp đất.
Năm 2017, Ủy ban nhân dân xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức quy hoạch 6 cụm dân cư với tổng diện tích trên 8.000 m2.
Chia làm 42 lô để cấp đất cho đối tượng chính sách hộ nghèo, đông con không có đất ở.
Để được cho đất, người dân phải đóng từ 30 đến 40 triệu đồng cho Ủy ban nhân dân xã.
Với lý do đóng góp tiền xây dựng quê hương.
Qua đó, Ủy ban nhân dân xã Đức Nhuận đã thu của 40 hộ dân.
Với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi thu tiền của các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Địa phương này vẫn không cấp đất cho hộ nghèo như cam kết.
Nguyên nhân được lý giải là do chi phí giải phóng mặt bằng.
Tiền sử dụng đất khu dân cư cao hơn phí thu của người dân.
Đồng thời việc thu tiền của hộ nghèo sai quy định khiến ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi không giao đất cho xã.
nguyên nhân được lý giải là do chi phí giải phóng mặt bằng
Trên cơ sở đó là có cái văn bản thông tin nó chậm, cho nên là Ủy ban tôi được sự.
đồng thời có thể thu tiền cho ngành chức năng dân

Chính quyền địa phương tự ý cấp xét thu tiền của hộ nghèo và không cấp đất cho dân như đã cam kết.
Khiến người nghèo càng khốn khổ hơn.
Cần có sự vào cuộc của các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi giải quyết thấu đáo.
Để người dân an lòng an cư cuộc sống.